Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vừa có công điện lệnh công ty Thủy điện Hòa Bình mở tiếp một cửa xả đáy Hồ Hòa Bình vào 21 giờ 30 phút ngày hôm nay, ngày 14 tháng 7.
Tùy theo tình hình diễn biến của mưa lũ, sẵn sàng mở thêm các cửa xả theo quy định.
Ban chỉ đạo cũng yêu cầu Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố bằng mọi biện pháp khẩn trương tổ chức thông báo đến các cấp chính quyền.
Người dân, các tổ chức có hoạt động trên sông, ven sông, hướng dẫn các biện pháp kỹ thuật bảo vệ an toàn hoặc di chuyển ngay các cơ sở nuôi trồng thủy sản trên sông.
Phương tiện vận tải thủy, các hoạt động sản xuất kinh doanh, khai thác cát sỏi biết thông tin xả lũ để chủ động các biện pháp phòng tránh, đảm bảo an toàn về người, tài sản.
Đồng thời rà soát phương án phòng chống lũ, đảm bảo an toàn cho hạ du, đặc biệt là hệ thống đê điều, trạm bơm ven sông, cống, các công trình qua sông và các khu tập trung dân cư ở bãi sông để sẵn sàng triển khai ứng phó.